Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành văn bản cho phép việc tiếp nhận quản lý người cai nghiện ma túy.
Đã có tiền án tại cơ sở cai nghiện ma túy số 3.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận cho phép lực lượng thanh niên xung phong thành phố điều phối.
Phân bổ tiếp nhận người cai nghiện ma túy đã có tiền án với mức hình phạt tù trên 3 năm đến 5 năm của 12 quận, huyện.
Về một khu quản lý học viên của cơ sở cai nghiện ma túy số 3 trực thuộc lực lượng thanh niên xung phong thành phố quản lý.
Ngoài ra, lực lượng thanh niên xung phong thành phố, cơ sở cai nghiện ma túy số 3 phối hợp công an thành phố.
Sở Lao động, Thương binh và Xã hội thành phố, chính quyền công an địa phương nơi cơ sở cai nghiện ma túy số 3.
Trú đóng và các đơn vị liên quan có kế hoạch, phương án bảo đảm công tác quản lý, giáo dục, ngăn ngừa.
Xử lý tình huống phức tạp về an ninh trật tự.